Hai nền kinh tế lớn nhất thế giới là Mỹ và Trung Quốc liên tục có những động thái cứng rắn, sẵn sàng đi đến cùng trong cuộc chiến tranh thương mại.
Với Việt Nam, theo các chuyên gia, khi cuộc chiến tranh thương mại Mỹ-Trung bùng nổ sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng.
Tuy nhiên, bên cạnh thách thức thì đó cũng là cơ hội cho hàng hóa của Việt Nam.
Ngày 6 tháng 7, hay còn gọi là ngày thứ sáu lịch sử, khi Mỹ chính thức áp thuế 25% đối với 800 mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Với tổng kim ngạch khoảng 34 tỷ usd một năm.
Phần 16 tỷ đô la Mỹ còn lại trong kế hoạch đánh thuế 50 tỷ đô la Mỹ hàng hóa này sẽ được triển khai sau 2 tuần.
Ngay lập tức, Trung Quốc tuyên bố áp thuế tương tự lên 545 mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Với tổng giá trị nhập khẩu các mặt hàng này từ Mỹ vào Trung Quốc hàng năm cũng là 34 tỷ đô la Mỹ.
Điều này gây hệ lụy lớn tới kinh tế toàn cầu.
Theo các chuyên gia kinh tế, Việt Nam là quốc gia có nền kinh tế mở.
Mỹ và Trung Quốc hiện là hai đối tác thương mại lớn của nước ta.
Do đó, những tranh chấp thương mại giữa hai quốc gia này sẽ là cơ hội cho sự tăng trưởng thương mại của Việt Nam.
Bây giờ thì Mỹ Trung đang cuộc chiến căng thẳng với kinh tế.
Thì thay vào đó thì vì cuộc chiến đó mình có thể tìm được những cái điểm lợi để Việt Nam có thể hòa nhập.
Và có thể dựa vào những điểm lợi đó cung cấp những sản phẩm ra thị trường thế giới.
Thực ra cái cuộc chiến thương mại thì không có ai mà mong muốn nó xảy ra.
Tuy nhiên khi nó xảy ra rồi thì đặc biệt là phía về góc độ ở bên phía Việt Nam thì tôi nghĩ là mình phải tận dụng tối đa những tiềm lực mình đang có.
Đặc biệt là vấn đề là về nhân công với một cái giá cả, một cái giá rất là hợp lý và cạnh tranh.
Thứ hai nữa là về tay nghề của nhân công của con người Việt Nam mình đang rất là cao và được đánh giá rất cao.
Hiện quy mô thương mại giữa hai nước Mỹ và Trung Quốc.
Là hơn 600 tỷ đô la Mỹ.
Đây sẽ là cơ hội cho những nước có thể tranh thủ được khoảng trống về xuất khẩu và nhập khẩu giữa hai nước.
Nếu tranh thủ tốt và hàng hóa có đủ khả năng cạnh tranh, đây là cơ hội để Việt Nam tăng xuất khẩu sang cả Mỹ và Trung Quốc.
Lợi thế là khi là hàng Mỹ Việt Nam á, hàng Trung Quốc không vào được Mỹ thì hàng Việt Nam là vào được.
Đó là cái cơ hội rất lớn của các doanh nghiệp Việt ngay tại thời điểm này.
Bây giờ là cần phải làm một cách.
Hết sức tổng lực để mà lấy được những khách hàng lớn của Mỹ ngay thời điểm diễn ra cái cuộc cạnh tranh thương mại này.
Hiện Việt Nam đã ký các hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương với một số quốc gia.
Các FTA này sẽ giúp mở rộng thị phần xuất khẩu của Việt Nam ra các thị trường lớn và có nhu cầu phù hợp với các sản phẩm của Việt Nam.
Chưa kể, CPTPP sẽ giúp ta tiếp nhận được nhiều công nghệ hiện đại, nhất là công nghệ 4 của các nước này.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh hàng hóa.
Tuy nhiên, năng lực cạnh tranh của hàng hóa phải được xây dựng từ chất lượng chứ không phải xuất khẩu ồ ạt với giá rẻ.
Sẽ dễ bị ảnh hưởng bởi các biện pháp phòng vệ thương mại.